Nhân ngày khai giảng năm học mới, đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội đã làm việc với trường Đại học Tôn Đức Thắng.
Nói chuyện với sinh viên và trao học bổng cho các em sinh viên có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn vươn lên trong học tập.
Trường Đại học Tôn Đức Thắng được thành lập từ tháng 9 năm 1997, nguyên là trường dân lập, hiện nay là trường công lập.
Đây là trường công lập đầu tiên trong cả nước không hưởng từ ngân sách nhà nước mà thực hiện cơ chế tự chủ 100% về ngân sách.
Chất lượng đào tạo đạt tiêu chuẩn quốc gia và quốc tế.
Hiện nay, nhà trường đang đào tạo hơn 20.000 sinh viên với 16 khoa, 37 chuyên ngành đào tạo và tỷ lệ sinh viên tốt nghiệp có việc làm đạt trên 97.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng.
Đây là một mô hình đào tạo đại học có chất lượng, không hưởng lương từ ngân sách nhà nước, tỷ lệ sinh viên tốt nghiệp ra trường có việc làm cao.
Công tác nghiên cứu khoa học của trường đã đạt được những thành tích đáng khích lệ.
Và có nhiều bài nghiên cứu khoa học được đăng trên tạp chí quốc tế.
Trường đã huy động và tích lũy để xây dựng một trường đại học khang trang, hiện đại và khá đồng bộ.
Các công trình được xây dựng chất lượng, quản lý sử dụng có hiệu quả, đáp ứng tốt nhu cầu dạy và học của thầy trò.
Cũng như các hoạt động nghiên cứu khoa học và rèn luyện thể chất của sinh viên.
Một cái ấn tượng nữa là tôi đi từ.
Ngoài cổng vào.

tức là đẹp từ trong ra ngoài sạch từ ngoài vào tới trong
Thực hiện nghị quyết số 29 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11 về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.
Đáp ứng yêu cầu công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước và hội nhập quốc tế.
Trường Đại học Tôn Đức Thắng đã được Thủ tướng Chính phủ quyết định lựa chọn cho thí điểm đổi mới cơ chế hoạt động giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Để tiến tới đánh giá, tổng kết, xây dựng cơ chế chính sách quản lý, phát triển giáo dục đào tạo.
Đáp ứng yêu cầu công nghiệp hóa, hiện đại hóa trong điều kiện kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Và hội nhập quốc tế là một mô hình chuẩn cần được nhân ra diện rộng.
Cũng nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội đã nói chuyện với sinh viên và trao tặng cho nhà trường một máy photocopy.
5 máy in, 10 máy laptop và trao tặng 20 suất học bổng, mỗi suất trị giá 5 triệu đồng cho sinh viên năm thứ nhất có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.